Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 1 tháng 8, các thuê bao di động mới phát sinh phải thực hiện việc xác thực cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và đây là một trong những chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Theo đó, thì Phó Thủ tướng giao Bộ Công an và Bộ Thông tin Truyền thông tổ chức các doanh nghiệp viễn thông xác thực thông tin thuê bao từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vậy quy trình thực hiện việc xác thực này như thế nào, cũng như tính đối soát xác thực, làm sạch thông tin thuê bao khi qua hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư ra sao?
Thiếu tá Hoàng Văn Dũng, Phó Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an là khách mời trong Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ có những phân tích cụ thể.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, như vậy là từ ngày 1 tháng 8 thì các thuê bao mới khi phát sinh thì phải tiến hành xác thực qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vậy thì xin đồng chí cho biết là điều này sẽ mang ý nghĩa quan trọng như thế nào ạ?
Hiện nay thì việc thực hiện xác thực thông tin thuê bao thì sẽ giúp là giảm tải được việc dùng dữ liệu sạch từ thuê bao cũng như là hạn chế tình trạng sim rác, quản lý được số lượng thuê bao một cách chính xác nhất.
Căn cứ từ đó thì các.
Cái thủ tục hành chính khi mà thực hiện trong cái quá trình triển khai các dịch vụ công cũng như trên cổng dịch vụ công quốc gia sẽ được xác thực một cách chính xác và hiệu quả, giúp tăng tỷ lệ đăng ký tài khoản trên cổng dịch vụ công quốc gia cũng như xác thực thông tin, giúp quản lý tốt hơn trong cái lĩnh vực thuê bao di động.
Vâng, vậy xin đồng chí cho biết là quy trình chúng ta thực hiện việc mà tiến hành xác thực giữa thuê bao mới và cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư thì sẽ được tiến hành như thế nào ạ?
Khi công dân ra đăng ký thông tin thuê bao thì thông tin thuê bao này sẽ được gửi sang trực tiếp cơ sở quốc gia dân cư để thực hiện xác thực thông tin.
Việc xác thực thông tin thuê bao qua dữ liệu dân cư sẽ được tiến hành qua hình thức thông tin từ nhà mạng và sẽ gửi xác thực đến cơ sở quốc gia dân cư.
Xác thực qua chìa khóa là số định danh cá nhân của công dân, đó chính là số căn cước công dân để thực hiện xác thực thông tin.
Và làm sạch dữ liệu. Vâng, thưa đồng chí, trên cơ sở mà chúng ta tiến hành việc mà xác thực giữa thuê bao mới và cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì theo đồng chí điều này nó sẽ giải quyết được những vấn đề gì còn bất cập đang tồn tại hiện nay ạ?
Trong tình trạng hiện nay thì cái việc thực hiện quản lý thông tin thuê bao thì đang còn nhiều bất cập.
Trong đó là có tình trạng sim rác, sim không chính chủ và rất nhiều các sim mà đã được đăng ký là từ trước đây.
Thì việc quản lý cái tình trạng sim này hiện nay là.
Đang còn nhiều cái khó khăn.
Trong đấy là khó khăn lớn nhất là quản lý thông tin về con người, về đảm bảo chính xác về danh tính của một con người.
Thì cái việc này đã được Bộ Công an thực hiện quản lý qua cơ sở quốc gia dân cư cũng như là hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Sẽ đảm bảo một công dân sẽ có một số duy nhất, đó là cái số liên quan về số định danh cá nhân.
Thông qua cái việc xác thực thông tin thì chúng tôi sẽ đảm bảo được cái dữ liệu của công dân.
Tại cái nhà mạng sẽ được xác thực một cách chính xác nhất và đảm bảo được hạn chế được cái tình trạng là đăng ký nhiều sim mà hoặc là các cái sử dụng các cái sim rác.
Và cũng sẽ đảm bảo được cái việc thực hiện mà khi mà đăng ký tất cả các dịch vụ công liên quan đến phải xác nhận giữa số căn cước công dân hoặc số chứng minh nhân dân với số điện thoại để đảm bảo một cách chính xác nhất giữa các hệ thống.
Và việc này sẽ giúp cho trong quá trình thực hiện các thủ tục hành chính.
Các dịch vụ công được nâng cao, các tài khoản mà khi được đăng ký thì sẽ được xác thực một cách đúng đắn nhất và hiệu quả nhất và xác thực danh tính của một con người.
Vâng, thưa đồng chí, vậy xin đồng chí cho biết là hiện nay thì công tác tổ chức kết nối, xác thực giữa thuê bao mới và hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì đã và đang được tiến hành như thế nào ạ?
Theo chỉ đạo từ đề án 06 cũng như chỉ đạo của chính phủ thì hiện nay là Trung tâm Dữ liệu Quốc gia dân cư đã thực hiện kết nối với ba nhà mạng.
Trong đấy là có nhà mạng Viettel, Vinaphone, Mobilephone để triển khai các giải pháp là xác thực thông tin khách hàng thông qua cái thông tin đăng ký thuê bao, đảm bảo cho việc đăng ký sim chính chủ cũng như là hạn chế tình trạng sim rác.
Vậy xin đồng chí cho biết là hiện nay với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư do Bộ Công an xây dựng thì sẽ đáp ứng được những yêu cầu như thế nào khi mà chúng ta tiến hành việc xác thực các thuê bao như vậy ạ?
Dữ liệu quốc gia về dân cư hiện nay đã thu thập được khoảng 100 triệu công dân, hơn 100 triệu công dân.
Và thực hiện là làm sạch dữ liệu thường xuyên, hàng ngày liên tục thông qua cái nghiệp vụ của lực lượng cảnh sát quản lý hành chính cũng như là các cái việc kết nối và thực hiện các cái dịch vụ hành chính công.
Từ đó thì cái dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ đảm bảo một cách theo chỉ đạo của lãnh đạo bộ là đúng, đủ, sạch, sống.
Và từ đó là sẽ có căn cứ để thực hiện kết nối, xác thực thông tin, đồng bộ thông tin thuê bao một cách chính xác nhất.
Vâng, thưa đồng chí, một trong những nội dung được Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Đó là việc mà khi chúng ta tiến hành xác thực thuê bao mới với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì phải đảm bảo tính an ninh, an toàn cũng như là bảo vệ dữ liệu thông tin của thuê bao.
Vậy thì đối với vấn đề này thì Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư đã có những giải pháp cụ thể như thế nào để xây dựng, triển khai trong quá trình mà chúng ta tiến hành xác thực như vậy ạ?
Quan trọng nhất nó là về tính pháp lý, cái thứ hai là về cái bảo đảm về an ninh an toàn, bảo mật thông tin.
Và nhất là thông tin của cá nhân. Thì việc thực hiện khai thác thông tin cá nhân thì được.
Theo quy định của pháp luật và phải đảm bảo được cái tính bảo mật thông tin của công dân đó.
Chính vì vậy cho nên là trong cái quá trình thực hiện xác thực thì tất cả những cái trường thông tin liên quan đến chìa khóa sẽ được sử dụng để thực hiện kết nối giữa tra cứu giữa hai hệ thống.
Còn lại các cái thông tin mà không liên quan thì chúng tôi cũng sẽ không cung cấp để đảm bảo được tính bảo mật thông tin của công dân.
Trong cái quá trình thực hiện thì đối với hệ thống của các nhà mạng thì chúng tôi cũng đã kiểm tra rất là chặt chẽ về an ninh an toàn hệ thống.
Cũng như các cái biện pháp, giải pháp kết nối thì cũng được thẩm định và phê duyệt đối với các cái phương án kết nối này.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư triển khai tất cả các biện pháp liên quan đến về việc kết nối, về việc đảm bảo an ninh an toàn dữ liệu.
Cũng như là tất cả các giải pháp đưa ra đảm bảo được cái an toàn pháp lý cũng như là từ niềm tin của nhân dân.
một lần nữa xin được cảm ơn